Thưa quý vị, vào sáng nay 22 tháng 12, Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra phán quyết đối với ông Đinh La Thăng, Đinh Ngọc Hệ.
Tức Út Trọng là 10 và 18 bị cáo trong vụ bán quyền thu phí cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Theo hội đồng xét xử, tháng 2 năm 2012, ông Thăng với cương vị là Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã giới thiệu Huệ với Dương Tấn Minh.
Tổng giám đốc công ty Cửu Long, quản lý cao tốc Trung Lương tham gia đấu giá, trúng đấu giá quyền thu phí cao tốc Trung Lương.
Do công ty Yên Khánh không có năng lực tài chính, đang kinh doanh thua lỗ, không đủ điều kiện tham gia đấu giá, Hệ chỉ đạo cấp dưới làm hồ sơ giả.
Các bị cáo tại Bộ Giao thông Vận tải và Công ty Cửu Long khi được giao nhiệm vụ.
Đã không kiểm tra năng lực của công ty Yên Khánh, dẫn tới chấp thuận cho công ty này tham gia và trúng đấu giá quyền thu phí cao tốc Trung Lương là 2.004 tỷ đồng.
Quá trình thu phí, Hệ và đồng phạm dùng phần mềm vi tính che giấu doanh thu, chiếm đoạt tài sản nhà nước gây thiệt hại 725 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử cho rằng ông Thăng với vai trò là người đứng đầu Bộ Giao thông Vận tải, nắm rõ quy định pháp luật, nắm rõ quy định bán tài sản nhà nước.
Nhưng do quen biết với Hệ, bị cáo đã tác động để Hệ mua được quyền thu phí.
Hành vi của Đinh La Thăng và đồng phạm tại Bộ Giao thông Vận tải đã tạo điều kiện để Hệ chiếm đoạt chót lọt 725 tỷ đồng của nhà nước, chịu trách nhiệm chính trong vụ án.
Tòa tuyên phạt mức án 10 năm tù về tội vi phạm quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tòa tổng hợp bản án này với hình phạt 30 năm tù của hai bản án trước, buộc ông Thăng chấp hành chung là 30 năm tù, mức án cao nhất của hình phạt tù có.
Thời hạn.
Tòa tuyên phạt Đinh Ngọc Hệ mức án chung thân tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 13 năm tù tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Tổng hợp hình phạt chung là chung thân. Bị cáo buộc bồi thường 725 tỷ đồng và 3,4 tỷ đồng trong vụ mua căn biệt thự công ty Licogi 13.
Đối với nhóm bị cáo là cấp dưới của Hệ, tòa tuyên phạt từ 2 năm tù treo đến 10 năm tù giam.
Cựu Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường được giao nhiệm vụ chỉ đạo.
Chịu trách nhiệm xuyên suốt quá trình xây dựng đề án bán quyền thu phí.
Biết rõ quy định pháp luật bán đấu giá tài sản nhà nước.
Song biết Hệ có mối quan hệ với ông Thăng nên đã tạo điều kiện.
Sau đó ký quyết định trúng đấu giá khi chỉ có một công ty tham gia đấu giá.
Biết công ty Hệ chậm thanh toán, ông Trường không chỉ đạo dừng hợp đồng.
Đối với các bị cáo thuộc Bộ Giao thông Vận tải còn lại, tòa cho rằng.
Mặc dù biết rõ quy định nhưng do chỉ đạo của Bộ trưởng và Thứ trưởng.
Nên đã tổ chức bán đấu giá sai pháp luật.
Tòa tuyên phạt ông Trường mức án 4 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị phạt 3 năm đến 4 năm tù.
Còn liên quan đến vụ 6 người Việt tử vong.
và năm người khác bị phạt
Bị thương tại Campuchia, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Như thông tin đã đưa vào tối ngày 5 tháng 11 năm 2000.
Tại huyện Chikreng, tỉnh Siem Reap, Campuchia.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trong số các nạn nhân có 6 công dân Việt Nam thiệt mạng.
Và 5 công dân khác bị thương.
Qua quá trình điều tra xác minh vụ việc.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với đơn vị liên quan xác định.
Một công dân bị nạn nêu trên.
Đã từng có quá trình lao động tại Thái Lan.
Nhưng vì dịch bệnh covid mười chín.
Nên trở về Việt Nam và cư trú tại địa phương.
Từ đầu năm hai nghìn.
Đến khoảng tháng 10 năm hai nghìn.
Do có nhu cầu muốn trở lại Thái Lan lao động.
Nhưng vì các cửa khẩu chưa mở cửa cho người qua lại.
Nên các công dân này đã liên hệ.
Tìm người đưa sang Thái Lan bằng đường tiểu ngạch.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận.
Thông qua các mối quan hệ quen biết.
Và mạng xã hội Facebook.
Biết được Trần Văn Minh.
Sinh năm 1999.
Trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Là người thường tổ chức đưa người Việt Nam.
Sang Thái Lan lao động bằng đường tiểu ngạch.
Nên 11 công dân này đã liên hệ với Minh.
Để được đưa sang Thái Lan.
Chi phí mỗi người là 20.000 bạt.
Tương đương khoảng 15 triệu đồng.
ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 5 bị can.
Gồm Võ Trí Công.
Nguyễn Ngọc Hoàn, Trần Văn Minh.
Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Văn Thiện.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hiện tại hai đối tượng Võ Trí Công.
Và Trần Văn Minh đang lẩn trốn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Hòa.
Trú tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Từ vụ việc của Nguyễn Thị Hòa.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo.
Về thủ đoạn lừa đảo cướp giật tài sản khá mới.
Của các đối tượng.
Cụ thể vào sáng ngày 13 tháng 12.
Hòa đến nhà bà Đinh Thị Lan.
Tại tổ 12 phường Gia Sàng.
Để xin phong bì đi đám cưới.
Tin tưởng, bà Lan mời đối tượng vào nhà.
Đưa phong bì.
Sau đó đối tượng đề nghị bà Lan đổi tiền chẵn.
Và được đồng ý.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng đã cướp giật số tiền.
Triệu đồng trong ví của bà Lan.
Rồi bỏ chạy.
Bà Lan hô hoán và được người dân khu vực xung quanh.
Vây bắt được đối tượng.
Công an thành phố Thái Nguyên.
Đã tiến hành bắt tạm giam đối tượng Hóa.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và trao trả lại số tiền 2,7 triệu đồng cho bà Lan.
Đồng thời khuyến cáo người dân.
Nhất là những người cao tuổi ở nhà một mình.
Cần nâng cao cảnh giác.
Không để các đối tượng lợi dụng lòng tin.
Sơ hở để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trộm cắp, cướp giật tài sản.
Trong khi đó.
Tại Bình Định, lực lượng công an.
Cũng vừa nhanh chóng truy bắt được.
hai đối tượng trộm cắp xe ô tô manh động.
Chỉ sau hơn 2 giờ đồng hồ gây án.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Đây là hiện trường vụ trộm xe ô tô.
Xảy ra tại một cửa hàng kinh doanh xe ô tô.
Trên địa bàn phường Quang Trung.
Thành phố Quy Nhơn.
Khoảng 21 h ngày 18 tháng 12.
Anh Nguyễn Thanh Tuyên, bảo vệ của công ty cổ phần Trường Hải.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ canh gác.
Thì bất ngờ có hai đối tượng đột nhập vào cửa hàng.
Lấy trộm một chiếc xe ô tô.
Khi bị phát hiện và bị anh Tuyên truy cản.
Hai đối tượng này đã điều khiển xe ô tô trộm được.
đâm thẳng vào anh.
Và nhanh chóng tẩu thoát.
Cái xe này là đỡ cho khách hàng lấy thử.
Nên là chịu khó.
Luôn luôn để trên xe.
Khi phát hiện là thấy ánh đèn nó rọi vô chốt.
Đèn rồi chốt là đứng dậy.
Yêu cầu dừng xe.
Nhưng mà đối tượng không dừng xe.
Đối tượng bỏ chạy luôn.
Xác định tính chất và mức độ nghiêm trọng của vụ án.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn.
đã khẩn trương triển khai lực lượng.
và tiến hành các biện pháp điều tra.
Sau khi nhận tin báo của công an phường Quang Trung.
Cũng như công an thành phố Quy Nhơn.
Thì tổ công tác đã huy động.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến.
Lộ 1 triển khai.
Việc truy bắt tội phạm.
Khoảng 23 giờ 30 phút.
Phát hiện chiếc xe ô tô.
Giống như theo thông tin báo của.
Công an phường Quang Trung.
Tổ công tác đã.
Tiến hành ra tín hiệu dừng phương tiện.
Thì chiếc xe này không dừng lại.
Mà tăng tốc tông thẳng vào tổ công tác.
Và chạy theo hướng bắc.
Theo quốc lộ 1.
Với tinh thần là kiên quyết trấn áp tội phạm.
Thì chúng tôi đã.
Truy đuổi đến.
Thuộc xã Mỹ Trinh, huyện Phù Mỹ.
Thì chúng tôi đã dừng được phương tiện.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Hai đối tượng gây ra vụ trộm xe ô tô.
Táo tợn trên đã sa lưới.
Đó là Lê Đại Hùng, 22 tuổi.
trú tại quận 7, tp hcm.
Và Trần Minh Nam, 30 tuổi.
Trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Tối 18 tháng 12.
Khi đang trên đường đi ra các tỉnh phía Bắc.
Để tìm việc làm.
Đến địa phận thành phố Quy Nhơn.
Cả hai nảy sinh ý định đi trộm xe ô tô.
để làm phương tiện di chuyển.
Thấy ba chiếc xe đậu ở ngoài.
Em không có đi ngang qua chốt bảo vệ.
Em đi cái đường hàng rào bước qua luôn.
Em thấy có trên xe có sẵn.
Cái điệu múa luôn.
Em đợi máy.
Em chạy từ từ ra thì gặp.
Từ trong bước ra.
Em bắt đầu em tăng tốc.
Chạy đi về hướng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Để xử lý hai đối tượng.
Lê Đại Hùng và Trần Minh Nam.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng thời hoàn tất các thủ tục trao trả tài sản cho bị hại.
Việc nhanh chóng điều tra bắt giữ hai đối tượng trộm cắp manh động.
Đã thể hiện tinh thần mưu trí.
Và bản lĩnh nghiệp vụ.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân.
vào lực lượng công an.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an.
Đã phát hiện và phối hợp với phòng cảnh sát môi trường.
Công an tp hcm.
Cục chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tiến hành kiểm tra hai vận đơn.
Nghi là sừng tê giác với số lượng lớn.
Trong hai vận đơn này.
Một lô do hãng hàng không Singapore Airlines.
Phát hành ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Gồm 8 kiện.
Có trọng lượng 138 kg.
Vận đơn thứ hai do hãng hàng không.
Phát hành ngày 4 tháng 12 năm 2020.
Gồm 4 kiện, trọng lượng 74 kg.
Một chuyến bay quá cảnh ở Singapore.
Một chuyến bay quá cảnh tại Hồng Kông.
Trước khi tới Việt Nam.
Hai lô hàng này chưa được doanh nghiệp.
Đến làm thủ tục hải quan.
Hiện đang lưu giữ tại kho hàng SCSC.
Qua kiểm tra phát hiện hàng chục mẫu vật.
Sản phẩm động vật nghi là sừng tê giác.
Với tổng trọng lượng lên tới hơn 90 kg.
Hiện toàn bộ mẫu vật.
Đang được kiểm đếm.
Lập biên bản và niêm phong.
Chờ cơ quan giám định làm việc.
Cũng như mời các bên liên quan đến làm việc.
Và mở rộng điều tra.
Đây được coi là chiến công của Cục Cảnh sát Môi trường.
Bộ Công an sau gần một tháng theo dõi.
Phát hiện và lên kế hoạch hành động.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội đánh bạc.
Đối tượng Nguyễn Văn Quyết sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Tạ 2.
Xã Hùng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo không rõ hình kích thước 1 cm x 0,5 cm.
Cách 1 cm gần cánh mũi trái.
Đối tượng Đỗ Đăng Sĩ sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Tạ 2.
Xã Hùng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo thẳng 1 cm ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phạm Văn Toàn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Tạ 2.
Xã Hùng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi ở đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.